Tại chùa Tam Trúc, tỉnh Hà Nam, Hội đồng Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam mới đây.
Đã tổ chức lễ cầu nguyện Quốc thái dân an, thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Tại đây, hàng nghìn ngọn nến và hoa đăng được xếp hình bản đồ Việt Nam.
Cùng với dòng chữ Quốc Thái Dân An tri ân tưởng niệm đã được các tăng ni Phật tử.
Và nhân dân khắp mọi miền dâng lên thể hiện lòng biết ơn.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam.
Đây cũng là dịp để thế hệ hôm nay ôn lại những trang sử hào hùng của ông cha.
Tôn vinh những tấm gương anh hùng bất khuất của thế hệ đi trước.
Và giáo dục truyền thống yêu nước của dân tộc Việt Nam.